Thực hiện công tác dân vận của chính quyền, thời gian qua các cấp chính quyền tỉnh Hà Nam đã tập trung chỉ đạo, vận động nhân dân phát triển và chuyển đổi cơ cấu kinh tế, triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết của tỉnh ủy.
Nhờ vậy, diện mạo nông thôn đã có nhiều khởi sắc, đời sống của nhân dân được cải thiện.
Nhờ đưa cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp, tăng sản lượng và giá trị trên mỗi đơn vị diện tích canh tác.
Lĩnh vực trồng trọt đạt khoảng trên 100 triệu đồng một hectare một năm, góp phần đảm bảo an ninh lương thực, ổn định đời sống nhân dân.
Tỉnh Hà Nam đã ban hành và thực hiện có hiệu quả các cơ chế, chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp.
Đến nay, các địa phương trong tỉnh đã xây dựng, triển khai thực hiện có hiệu quả được hàng chục nghìn mô hình các loại.
Và đặc biệt là công tác dân vận của chính quyền triển khai đến các ban ngành đoàn thể bàn kỹ lưỡng về giải pháp để triển khai tổ chức thực hiện.
Và quy hoạch vào từng vùng.
Để triển khai cái đề án của xã Mộc Nam cho nó có hiệu quả.
Thực hiện nội dung công tác dân vận của chính quyền trong lĩnh vực công tác của mình.
Các cấp chính quyền tỉnh Hà Nam đẩy mạnh thực hiện cải cách hành chính.
Theo đó, tỉnh Hà Nam đã đơn giản hóa được trên 1.000 thủ tục hành chính.
Thời gian qua, Ban Dân vận Tỉnh ủy đã chủ động, tích cực làm tốt công tác tham mưu giúp Tỉnh ủy lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác dân vận của chính quyền đảm bảo thiết thực hiệu quả.
Ban đã tham mưu Tỉnh ủy.
Làm tốt công tác tuyên truyền, quán triệt các văn bản chỉ đạo của Trung ương, của tỉnh về công tác dân vận của chính quyền.
Việc đẩy mạnh thực hiện công tác dân vận của chính quyền tỉnh Hà Nam được tiến hành theo phương châm mỗi ngành.
Địa phương, đơn vị lựa chọn nội dung, hình thức phù hợp với đặc thù công việc của ngành địa phương mình.
Cùng với đó, cơ quan dân vận đã làm tốt công tác tham mưu, hướng dẫn các địa phương, đơn vị lựa chọn mô hình.
Cách thức thực hiện để đạt mục tiêu, hiệu quả đề ra.